Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 119 về một số biện pháp cấp bách nhằm tăng cường quản lý nhà nước.
Về phòng chống gian lận xuất xứ, truyền tải hàng hóa bất hợp pháp nhằm phát triển bền vững xuất nhập khẩu.
Góp phần bảo vệ và thúc đẩy phát triển sản xuất kinh doanh trong những ngành và lĩnh vực liên quan.
Nghị quyết nêu rõ mục tiêu tổng quát nhằm ngăn chặn không để xảy ra các hành vi gian lận xuất xứ hàng hóa.
Chuyển tải bất hợp pháp trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Chủ yếu phát hiện xử lý nghiêm các vụ việc nếu có, thúc đẩy phát triển sản xuất trong nước.
Bảo vệ quyền và lợi ích chính đáng của các nhà sản xuất Việt Nam.
Duy trì tăng trưởng xuất khẩu theo hướng bền vững, thu hút hợp tác đầu tư nước ngoài vào các dự án công nghệ cao.
Có giá trị gia tăng cao, có tác động lan tỏa, kết nối chuỗi sản xuất và cung ứng toàn cầu.
Đồng thời nâng cao hiệu quả của quá trình hội nhập kinh tế quốc tế.
Đặc biệt là triển khai các hiệp định FTA thế hệ mới.
Bảo đảm thực hiện nghiêm túc và hiệu quả cam kết trong các khuôn khổ đa phương.
Và các hiệp định thương mại tự do đã ký kết, bảo vệ quyền và lợi ích của Việt Nam trong thương mại quốc tế.